các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi có sự xuất hiện và hoạt động khai thác mỏ đá cát kết trên địa bàn.
Trong đánh giá tác động môi trường thì công ty không có nước thải ra bên ngoài và toàn bộ nước đều được sử dụng tuần hoàn.
Nhưng thực tế, khi phóng viên có mặt tại hiện trường thì tại khu vực công trường mỏ khi hoạt động thì nước thải vẫn chảy trực tiếp ra ngoài đường, khiến cho môi trường nơi đây không được đảm bảo.
Cho đến năm 18 thì bắt đầu bị xảy ra sạt lở xuống thì bục mất cái bức đằng sau và vỡ mất hai cái tường dọc.
Thì gia đình tôi cũng đã báo đến chính quyền, nhưng ngày đó là cũng không có cái gì cả, thì sau gia đình tôi tự dọn và tự xây lại.
Tuy nhiên, nỗi lo của gia đình anh Nguyễn Văn Kế chưa hề được vơi đi.
Khi hàng ngày gia đình anh vẫn sinh sống mà phía trên đầu của cả gia đình vẫn là những vách núi thẳng đứng.
Đã có dấu hiệu của những vết sạt.
Liệu ai có thể biết được những vách đất khổng lồ kia khi bị thay đổi địa chất kết hợp với thời tiết trong quá trình khai thác mỏ?
Thì sẽ đổ ập xuống phía dưới bất cứ khi nào.
Tôi rất lo ngại về cái bước đường sau này nữa, bây giờ mỏ lại cắt trên đỉnh ra thế kia.
Thì tôi rất lo lắng là những trận mưa tới của năm nay có khả năng nó lại sạt.
Vì là cũng những trận mưa của năm ngoái 2022 đấy là xã đã lên và di dân chúng tôi.
Nhắc nhở là đêm hôm là phải đi ngủ nhờ rất nhiều lần rồi.
Không được may mắn như gia đình anh Kế.
Đến nay, gia đình anh Cường vẫn không thể quên được ngày mà đất trên núi phía sau sạt xuống.
Khiến mọi đồ đạc của gia đình đổ xuống nằm đè lên người anh.
Mà cũng chỉ kém may mắn một chút nữa.
Thì không ai có thể dám nghĩ tới hậu quả của nó sẽ lớn tới chừng nào.
Tầm khoảng 11 giờ trưa.
Thì đang ở trong nhà thì thấy đổ đất xuống.
Đổ cánh cửa, đất phi vào trong nhà.
Mình đứng ở gần đấy là không chạy kịp.
Lấp luôn, lấp cả người.
Đất nó vào trong nhà lấp cả người.
Sau khi là anh em cho đi ra viện khám.
Thì cũng gọi xã đến.
Xã có đến cũng lập biên bản.
Chả biết như thế nào nhưng mà.
Bên công ty thì không ai hỏi thăm.
Giờ đây, khi những gì còn sót lại.
Của vụ sạt lở chưa được dọn dẹp xong.
Thì nỗi lo khi mùa mưa mới lại đang đến.
Liệu rằng có ai sẽ chống đỡ được những lưỡi hái tử thần?
Từ những vách núi nay đã bị nham nhở.
Do quá trình sạt lở trước kia.
Liệu rằng những mong mỏi về một tường bao ngăn sạt lở
Như những lần hứa trước của công ty với người dân.
Thì chắc rằng nơi đây sẽ an toàn hơn.
Nguyện vọng của người dân thì cũng muốn là.
Công ty là làm chống sạt lở.
Và đảm bảo cái an toàn cho người dân.
Chứ người dân sống như thế này là cũng không được.
Thứ nhất là tính mạng con người.
Bây giờ cả gia đình người ta 4, 5, 6 người.
Đất nó sập chạy làm sao được.
Cũng theo phản ánh của người dân.
Trong hoạt động bàn giao mốc giới.
Và cắm mốc giới tại thực địa.
Thì người dân không hề được nắm thông tin.
Và được chứng kiến việc cắm mốc.
Chỉ khi phát hiện ra có người cắm mốc vào buổi tối.
Và mốc giới.
Nằm trong đất nhà mình.
Và sát với nhà.
Thì người dân mới táo hỏa.
Và báo với chính quyền địa phương.
Hôm đấy, tối hôm đấy là có.
Báo cho anh là điện.
Có người chôn.
Chôn cột mốc.
Xong rồi anh vào anh nhìn thấy là.
Sáng hôm đấy anh mới nhổ và.
Chôn từ tối hôm qua.
Nhưng mà chôn thì chả bảo gì.
Không bảo mà trong khi đó là đất của những hộ nhà mình.
Còn vào trong này sâu mà.
Quá trình khai thác mỏ.
Công ty đã đảm bảo quy trình.
Đảm bảo môi trường và hoạt động khai thác hay chưa.
Hay là đang cố tình làm ngơ?
Trước sự an toàn của các hộ dân xung quanh.
Như phản ánh.
Phóng viên đã liên hệ với công ty Hàng Ngọc Tú.
Và nhận được câu trả lời.
Dây chuyền chúng tôi đây được thiết kế.
Là nước tuần hoàn.
Cho nên là không có nước thải chảy ra môi trường.
Để người dân nói như vậy là hoàn toàn là không đúng.
Bởi vì là.

Chúng tôi không có một giọt nào để ra được ngoài.
Để mà nó nước thải thì công ty không có nước thải ra môi trường.
Việc cắm vào đất của người dân.
Nhưng vì là mốc quy hoạch của mỏ.
Cho nên khi chưa đền bù được.
Thì chúng tôi cũng vẫn phải cắm vào mốc của người dân.
Để cắm vào đất để chúng tôi còn biết.
Cái khu vực quy hoạch.
Và để chúng tôi có phương án.
Đền bù để giải phóng mặt bằng.
Điều đó là điều đương nhiên.
Vậy điều đương nhiên như quản lý mỏ.
Khẳng định trong việc cắm mốc giới.
Khi chưa có sự thống nhất.
Và chứng kiến.
Của người dân.
Liệu điều đó có đủ đảm bảo an toàn?
và quyền lợi của người dân.
Trước mùa mưa sắp đến hay không?
Phóng viên đã có sự trao đổi.
Với chính quyền xã Phúc Thuận.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã mời đại diện công ty.
Và cấp ủy chi bộ.
Và trưởng xóm xuống.
Và giao cho các bên thực hiện các bước.
Để công ty thực hiện phương án.
Chống sạt lở.
và đã xây dựng từ năm hai nghìn hai mươi hai
Đối với công ty.
Thì chuẩn bị các điều kiện.
Để thực hiện phương án chống sạt lở.
Sau khi thực hiện phương án chống sạt lở xong.
Thì công ty phải làm rào chắn bằng tôn.
Để đảm bảo không có đất đá.
Rơi xuống các nhà các hộ dân.
Giao cho xóm tiến hành họp dân.
Cam kết của nhân dân.
Về việc khi công ty thực hiện.
Phương án chống sạt lở.
Nhân dân không gây cản trở.
Không gây khó khăn.
Khi hoạt động khai thác tài nguyên khoáng sản.
Chủ doanh nghiệp cần phải đảm bảo.
Về hành lang an toàn.
Đảm bảo về xử lý môi trường cho người dân.
Khi hoạt động.
Những yếu tố an toàn là những yêu cầu bắt buộc.
Với doanh nghiệp.
Đó là chia sẻ của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Nguyên trưởng phòng nghiên cứu kinh tế.
Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Hà Nội.
Một doanh nghiệp.
Muốn khai thác mỏ.
Cần phải đảm bảo yếu tố là giảm thiểu.
Các cái tai nạn có liên quan đến khai thác.
Giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường.
Giảm thiểu cái tình trạng ảnh hưởng tới trật tự an toàn.
Vào cuộc sống của người dân.
Có thể nói.
Việc người dân bất an.
Khi cuộc sống của cả gia đình mình.
Đang phải phó mặc cho trời.
Bởi vì ngoài những lời hứa.
Về những công trình xây dựng chống sạt lở.
Và đảm bảo cho cuộc sống của người dân.
Từ doanh nghiệp và chính quyền.
Đến nay vẫn còn nằm trên giấy.
Vậy trách nhiệm này sẽ thuộc về ai?
Cơ quan quản lý.
Hay doanh nghiệp chủ mỏ khai thác.
Liệu rằng đến mùa mưa năm nay,
Cuộc sống của nhân dân nơi đây.
Có được đảm bảo hơn.
Hay đó vẫn là một câu hỏi?
Mà người dân đang chờ lời giải.
Từ các cấp chính quyền.
Cũng như các ngành chức năng.